Vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay, các lực lượng tham gia chữa cháy đã khống chế được vụ cháy rừng.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Tà Cú, xã Hàm Minh, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng ngày 7 tháng 4, tại khu vực Bưng Trường.
Thuộc tiểu khu 296B, Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Tà Cú xuất hiện một vụ cháy rừng.
Ngay khi phát hiện cháy, Ủy ban nhân dân huyện Hàm Thuận Nam đã huy động lực lượng gồm quân đội.
Dân quân thường trực địa phương, các hộ nhận khoán rừng phối hợp với lực lượng kiểm lâm.
và Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Tà Cú tham gia chữa cháy. Mùa này gió rất mạnh, chỉ cần một cái đốm lửa nhỏ là có thể cháy lan. Thì sau khi mà nhận được lệnh của đồng chí giám đốc sở, đồng thì lực lượng là phòng cháy chữa cháy rừng chuyên trách của tỉnh, tức là phối hợp với lại ngay chỗ là ban quản lý rừng, ban Tà Cú với lại là anh em lực lượng của hạt kiểm lâm cùng với lực lượng của các địa phương như quân sự với lại các hạt kiểm lâm, thì bây giờ từ tối ngày hôm qua.
Tức là anh em tham gia chữa cháy. Nhưng mà hiện tới thời điểm bây giờ thì nói chung là ngọn lửa tức là đã được khống chế. Theo thống kê ban đầu, diện tích cháy ước khoảng 5 đến 7 hectare.
Chủ yếu trên thảm thực bì, lá khô dưới tán rừng và cháy lướt dưới tán.
Thiệt hại đối với cây rừng là không đáng kể.
Hiện Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Tà Cú đang tích cực phối hợp với các lực lượng.
Tổ chức canh phòng sẵn sàng chữa cháy nếu xảy ra cháy.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra xác minh.
Nguyên nhân vụ cháy.